Thưa quý vị, không khí lạnh và đới gió đông nam ẩm đều suy yếu, vì thế ở khu vực phía Đông Bắc Bộ trong đêm nay và sáng sớm ngày mai vẫn nhiều mây.
Có mưa nhỏ rải rác ở vùng ven biển, sương mù xuất hiện nhiều nơi ở hầu khắp khu vực.
Nền nhiệt thấp nhất trong đêm nay và ngày mai ở Bắc Bộ duy trì trong khoảng là từ 19 cho đến 22 độ.
Tuy nhiên trạng thái mù ẩm sẽ không kéo dài lâu vì đến gần trưa và chiều mai mây mỏng và trời lại chuyển nắng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày ở khu vực phía Đông Bắc Bộ tăng lên ngưỡng 28 ba mươi độ. Với các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, nhiệt độ duy trì trong khoảng từ 28 ba 31 độ.
Cục bộ một số nơi như Mường Tè, Mường Lay, Mường La hay Hòa Bình, nhiệt độ cao 32 ba mươi ba độ.
Không khí lạnh yếu đi và không còn khả năng tác động đến miền Trung, vì thế ở các tỉnh Trung Bộ trong đêm nay và ngày mai cũng không còn nơi nào có mưa.
Nền nhiệt đêm dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế là từ 21 đến 23 độ.
Với các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ duy trì trong khoảng 23 hai mươi năm độ.
Còn sang ngày mai, suốt dọc từ Thanh Hóa trở vào đến Bình Thuận đều có chung mức nhiệt cao là từ 29 đến 32 độ.
Trong khi đó, ở các tỉnh thành phía Nam cũng đang trong chuỗi ngày mưa giảm.
Khoảng thời gian suốt từ sáng đến 17 giờ chiều, Nam Bộ và Tây Nguyên đều có được tiết trời nắng giáo.
Vì thế ngưỡng nhiệt cao nhất ngày mai ở khu vực Tây Nguyên ổn định trong khoảng từ 28 đến 31 độ.
Với các tỉnh thành Nam Bộ, nắng sớm và cường độ mạnh hơn.
Nên nhiệt độ tăng cao với mức nhiệt phổ biến là từ 32 đến 33 độ, cảm giác nóng về trưa và chiều.
Không chỉ đất liền mà trên biển thời tiết tốt cũng duy trì hầu khắp Biển Đông.
Trong đó có hai huyện đảo Hoàng Sa và huyện đảo Trường Sa đều có gió hướng đông bắc với cường độ mạnh cấp 4, cấp 5.
Không nơi nào có mưa và tầm nhìn xa trên 10 km.
Điều lưu ý duy nhất đó là ở khu vực Vịnh Bắc Bộ với tác động của đới gió đông nam ẩm.
Nên khoảng thời gian sáng mai có thể xuất hiện hiện tượng sương mù nhẹ.
Làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống dưới 1 km trong sương mù.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.